Các điểm có cảnh sát giao thông chốt chặn thì các thành viên khác tiếp tục cập nhật ở phần dưới bình luận. Các dân nhậu khá hào hứng với nhóm này bởi ai cũng mong muốn đã uống rượu bia khi điều khiển giao thông thì không bị bắt.
Tuy nhiên, đây là việc làm tiếp tay cho vi phạm, bởi việc chỉ điểm trên chẳng khác nào người dân đang lách luật khi sử dụng rượu bia lại tham gia giao thông mà không muốn bị kiểm tra. Cái nhóm này nó đã thông báo cho nhau nên một số cái đối tượng đã sử dụng bia rượu điều khiển xe.
Đường đã né tránh như thế thì lực lượng chúng tôi cũng rất là khó khăn trong cái việc không kịp thời để phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.
Cơ quan công an khuyến cáo đây là hành vi cản trở lực lượng thi hành công vụ, gây hệ lụy tiêu cực cho an toàn giao thông.
Hiện Công an Quảng Ngãi đang tiếp tục nắm thông tin, xác minh, mời làm việc các quản trị viên và xử lý các cá nhân đăng tin, cập nhật thông tin chốt kiểm tra nồng độ cồn trong nhóm trên.

Nhiều tụ điểm đánh bạc vừa liên tiếp bị triệt xóa tại Sóc Trăng và Thanh Hóa.
Thông tin trong cụm tin vắn.
3 giờ 10 phút ngày 25 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, các chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Bất ngờ ập vào nhà của ông Huỳnh Văn Khanh, sinh năm 1975, tại ấp An Hòa 2, bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh bài.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 8 bộ bài, số tiền gần 70 triệu đồng cùng một số tang vật.
Có liên quan. Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Hoàng Hóa cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 9 đối tượng.
Trong sới bạc do Nguyễn Văn Liễu, sinh năm 1985, ở xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa cầm đầu.
Trước đó, công an huyện Hoàng Hóa đã bắt quả tang 9 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, gồm Nguyễn Văn Liễu, Phùng Ngọc Anh.
Nguyễn Đức Tuấn, Lê Văn Tuấn, Bùi Văn Tương, Trương Văn Linh, Cao Đại Thi, Viên Đình Thu, Hoàng Xuân Hiếu đều trú trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Tăng vật thu giữ gồm gần 32 triệu đồng và nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Có thể thấy vấn nạn cờ bạc vẫn đang diễn ra ngày càng phức tạp, tinh vi dưới nhiều loại hình như là đánh bài, lắc tài xỉu, bầu cua, số đề, cá độ bóng đá hay là đá gà.
Người tham gia đánh bạc cũng đa dạng về lứa tuổi, trình độ học vấn, thành phần xã hội.
Và hậu quả của tội phạm đánh bạc kéo theo nhiều tệ nạn xã hội khác như ma túy, trộm cắp, cướp tài sản, giết người.
Thực tế thời gian vừa qua, nhiều vụ án mạng nghiêm trọng mà kết quả điều tra đều cho thấy có liên quan đến hoạt động cờ bạc.
Sau đây là ghi nhận tại Nghệ An, địa phương đã khám phá hàng chục vụ, bắt giữ hàng trăm đối tượng, không chỉ đánh bạc trực tiếp trên chiếu bạc.
Mà các đối tượng còn sử dụng thiết bị công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là các đối tượng trong vụ án đánh bạc sử dụng các phần mềm được thiết lập, cài đặt trên máy tính, điện thoại di động để tham gia đánh bạc trực tuyến.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa vào cuối năm 2018.
Cầm đầu đường dây này là Lê Tuấn Dũng, 37 tuổi, trú tại thành phố Vinh.
Để thiết lập đường dây tội phạm đánh bạc, Lê Tuấn Dũng lôi kéo nhiều đối tượng tạo thành các chân rết để cung cấp tài khoản cho người chơi.
Kết quả điều tra cho thấy chỉ trong một tháng.
Các đối tượng trong đường dây này đã đánh bạc với số tiền 75 tỷ đồng.